Sau 8 năm đường Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chương trình bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Đến nay các hệ thống khu bảo tồn, phát triển nguồn lợi thủy sản.
Bảo đảm đa dạng sinh học tại các khu vực đang được triển khai mạnh mẽ.
Đến nay có 12 trên 16 khu bảo tồn biển đã được thành lập theo chương trình.
Diện tích biển được bảo tồn đạt 185.000 hectare.
Các hoạt động bảo tồn được tập trung vào thể chế hóa các chính sách của Trung ương.
Để thực hiện công tác bảo tồn tại địa phương, nâng cao nhận thức cho cộng đồng sống bên trong khu bảo tồn.
Các hoạt động khoa học kỹ thuật, kiểm soát, quan trắc giám sát đa dạng sinh học.
Và các hoạt động cải thiện sinh kế cho người dân sống trong và xung quanh khu bảo tồn.
Được triển khai bảo tồn và phát triển nguồn lợi.
Song song với đó, các hoạt động hợp tác quốc tế cũng được đẩy mạnh.
Để chia sẻ thông tin kinh nghiệm với địa phương và người dân.
Tạo nguồn động lực cho công tác bảo tồn đa dạng sinh học tại khu vực.
Cũng như có các tầm nhìn dài hạn hơn.

Chức đồng quản lý để thực hiện công tác bảo tồn. Chúng ta tập trung vào những năm tới đây là nuôi biển thì đây là một cái mảng rất quan trọng mà chúng ta chưa hình thành được.
Cái khuôn khổ pháp lý để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Nếu như nuôi biển được phát huy thì từ nay đến 2030 chúng ta sẽ đạt 2 triệu tấn.
Và chúng ta giảm cái phần khai thác đi để tăng cường bảo tồn.
Và đấy chính là cái phát triển bền vững của thủy sản Việt Nam.
Đa dạng sinh học để phát triển thủy sản bền vững.
Bộ ngành chính quyền địa phương cần tiếp tục khuyến khích tạo điều kiện.
Để người dân doanh nghiệp tham gia phát triển du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng.
Thu hút người dân ven biển chuyển đổi các hoạt động xâm hại.
Tác động đến biển sang bảo vệ, bảo tồn, tạo sinh kế.
Việc làm mới cho người dân tại khu vực này.